Sau đó là đề nghị trở đến những đoạn đường hẻo lánh, vắng người qua lại hay là yêu cầu di chuyển đến nhiều địa điểm.
Hoặc là có thể giả vờ đi tìm địa chỉ của người nhà, người quen, rồi vờ đi vệ sinh, sau đó chọn cơ hội thuận lợi để thực hiện hành vi phạm tội.
Chính vì vậy, việc trang bị những kỹ năng cơ bản đối với những lái xe này là vô cùng cần thiết và quan trọng là không được chủ quan để tài sản sơ hở.
Sau đây sẽ là lời khuyên và một số tình huống mà khách mời của chương trình đưa ra để các tài xế có thể sử dụng. Không gì.
Các điểm hút đầu tư mạnh hiện tại như An Giang, Đồng Tháp, Sóc Trăng, Cần Thơ, thì Hậu Giang.
Mà cụ thể là thành phố Vị Thanh lại được xem là điểm đầu tư tiềm năng mới.
Đầu năm 2019, trung tâm hành chính mới của thành phố Vị Thanh được đưa vào hoạt động.
Nằm trên quốc lộ 61C. Đặc biệt nhiều trung tâm thương mại và khu dân cư, khu phức hợp giải trí.
đã được các tập đoàn như Cát Tường, FLC, Vingroup tiến hành xây dựng quanh hai bên.
Kênh Sáng Xà No, tuyến đường thủy huyết mạch nối Cần Thơ đi Rạch Giá, Hà Tiên, Cà Mau.
Tuy nhiên, điểm hấp dẫn lớn nhất của thành phố mới Vị Thanh là với một quy hoạch đô thị.
Bài bản hơn, nhưng hiện mức giá bất động sản tại đây lại đang ở mức thấp so với các điểm.
Nóng khác tại miền Tây Nam Bộ. Do đó, với các nhà đầu tư cá nhân, từ đây đến một năm tới.
Được cho là thời điểm thích hợp để rót vốn vào khu vực này. Tuy nhiên vẫn phải lưu ý lựa chọn.
Những dự án uy tín được công khai, tránh đưa vốn vào các khu phân lô bán nền nhỏ lẻ.